Tại Hà Nội, trong quãng thời gian nghỉ Tết Nhâm Dần, lượng F0 khỏi bệnh cần tư vấn hậu Covid-19 không giảm.
Mỗi ngày hotline phòng khám hậu COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, số điện thoại riêng của bác sĩ.
Zalo, Facebook hay fanpage của viện tiếp nhận và tư vấn cho hàng chục trường hợp.
Tương tự, dù ngày Tết, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp thuộc Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.
Bộ Quốc phòng. Thành viên chủ chốt của nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc, điều trị F0 tại nhà.
Phải trả lời tới hơn 60 trường hợp cả F0 đang điều trị lẫn hậu Covid-19.
Theo bác sĩ Đinh Thế Tiến, khoa nội tổng hợp thuộc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Một trong 12 nhân viên y tế tham gia phòng khám hậu COVID-19 của bệnh này cho biết.
Ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết, lượng F0 khỏi bệnh đến khám khá nhiều.
Bệnh nhân đến khám có nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Có người cảm thấy sức khỏe ổn định đến để kiểm tra tổng quát.
Có trẻ em được bố mẹ cho đi khám cùng, trong khi cũng có nhiều bệnh nhân đến với nhiều triệu chứng.
Theo ông cho biết, chủ yếu bệnh nhân khám vì những triệu chứng hô hấp và tâm lý như lo lắng, mất ngủ hay mệt mỏi.
Trong số này thì có 2 ca phát hiện tổn thương phổi rầm rộ dù đã khỏi COVID-19 hơn 3 tuần.
Trường hợp đầu tiên là người đàn ông 40 tuổi với tiền sử khỏe mạnh.
Thời gian điều trị dương tính ở Bệnh viện Đa khoa Gia Lâm, Hà Nội.
Bệnh nhân này phải thở oxy một ngày.
Hình ảnh chụp X quang phổi có tổn thương nhẹ.
Sau 2 tuần khỏi bệnh, anh ho rất nhiều, mệt mỏi, hụt hơi và hạn chế các hoạt động thể lực hàng ngày như leo cầu thang, đi lại, dắt xe máy.
Cũng theo bác sĩ Tiến chia sẻ, khi nghe tim phổi của nam bệnh nhân nghi ngờ tổn thương phổi khá nhiều.
Nên bác sĩ đã chỉ định chụp CT, phát hiện bệnh nhân tổn thương phổi tới hơn 50%.
Ngoài thuốc giảm ho, các bài tập thở, bác sĩ hẹn anh tái khám sau 2 tuần.
Một trường hợp khác đó chính là cũng đi khám vì mệt mỏi, hụt hơi, đánh trống ngực rầm rầm, là người đàn ông hơn 50 tuổi.
Kết quả khám lâm sàng, xét nghiệm, chụp X quang, điện tâm đồ.
Các bác sĩ cũng đã phát hiện rằng bệnh nhân có xơ phổi, viêm phổi kẽ do COVID-19, tim to, rối loạn nhịp tim.
Nghi ngờ bệnh nhân có ảnh hưởng tim do COVID-19, bác sĩ phòng khám hậu COVID-19 này đã hội chẩn với chuyên khoa tim mạch, chẩn đoán bệnh nhân suy tim.
Người đàn ông này đã được liên hệ để làm các xét nghiệm.
Chuyên sâu, quản lý điều trị suy tim dài hạn kết hợp với điều trị tổn thương phổi sau COVID-19.
Cũng theo bác sĩ Tiến, không phải F0 nào khỏi bệnh đến khám hậu COVID-19 cũng phải làm xét nghiệm, chụp chiếu, mà các bác sĩ sẽ căn cứ vào triệu chứng lâm sàng hiện tại, tuổi tác, bệnh lý nền và tiến trình điều trị dương tính trước đó của bệnh nhân.
Đơn cử nhiều trẻ em khám hậu COVID-19 nhưng không cần chụp chiếu, lấy máu xét nghiệm vì các em chỉ mắc ở mức độ rất nhẹ, thời gian mắc ngắn, khám lâm sàng không lấy dấu hiệu khó thở.
Khám lâm sàng không thấy dấu hiệu khó thở, ho trong khi năng lượng hoạt động của các em vẫn rất tốt.
Sau khi cân nhắc lợi ích nguy cơ thì các bác sĩ cho rằng không cần phải lấy máu xét nghiệm hay chụp chiếu, chỉ dặn dò bố mẹ các em theo dõi, nếu trẻ có triệu chứng sẽ tái khám và làm xét nghiệm liên quan triệu chứng.
Theo bác sĩ Tiến, một số nhóm F0 sau khi khỏi bệnh cần lưu ý vấn đề khám hậu COVID-19 như sau.
Đầu tiên, nhóm người có bệnh nền như tăng huyết áp, mạch vành, đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa.
Nhóm thứ hai là nhóm người từ 60 tuổi trở lên.
Nhóm này có nguy cơ có nhiều bệnh đồng mắc chưa khởi phát, nhưng sau khi mắc COVID-19 có thể thúc đẩy tình trạng nặng hơn.
Và nhóm cuối cùng đó chính là nhóm người phải nhập viện khi mắc COVID-19, bị suy hô hấp, phải can thiệp thở oxy trở lên, sốt cao phải nhập viện.
Vậy sau khi khỏi COVID-19 khoảng bao lâu thì nên đi khám?
Theo bác sĩ Tiến, nếu không có triệu chứng quá đặc biệt thì sau một tháng sau khi kết thúc cách ly, các bệnh nhân nên tái khám.
Trường hợp có triệu chứng hậu COVID-19 thì nên đi sớm hơn.
Để phát hiện sớm, bác sĩ Tiến và cộng sự thường hướng dẫn những F0 khỏi bệnh gặp vấn đề hô hấp như khó thở, hụt hơi, thở ngắn, các bài tập thở hiệu quả như sau.
Đầu tiên là bài mím môi và cơ hoành giúp hồi phục chức năng hô hấp tốt, ổn định tâm lý bệnh nhân.
Kỹ thuật của bài tập này tương đồng với kỹ thuật trong tập yoga và khí công.
Cùng các động tác chính như hít vào phình bụng lên, thở ra chúm môi hóp bụng lại.
Bài tập này giúp cho bệnh nhân tăng dung lượng hô hấp, đòi hỏi tập trung tâm trí vào nhịp thở, từ đó giúp trấn an lo lắng ở bệnh nhân.
Bài tập thứ hai chính là bài tập thở chủ động theo chu kỳ 4 bước.
Ngoài các bước hít thở bình thường, hít thở sâu, sử dụng cơ hoành.
Bước 3, bệnh nhân cần kết hợp chúm môi, thở ra hết sức từ 2 cho tới 3 lần, giúp thông thoáng đường thở, phế quản.
Và bước cuối cùng, bước 4, kết hợp ho, chủ động khạc đờm.
Bài tập này giúp đối phó với tình trạng gắng sức khi bệnh nhân phải leo cầu thang, việc nặng, khai thông đường thở, tổng bớt đờm hay dịch cản trở trong đường hô hấp.
Bài tập cuối cùng đó chính là bài tập tăng sức mạnh cơ hô hấp.
Đối với bài tập này, các bác sĩ sẽ liên hệ phục hồi chức.
Sẽ.